Mặc dù ngày hội Trung thu không rộn ràng náo nhiệt với lân và trống như trẻ em ở vùng đô thị.
Nhưng đối với những em nhỏ ở vùng tâm bão xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Vẫn có những niềm vui riêng, có thể không đầy đủ về vật chất.
Nhưng các em vẫn cảm nhận được những tình cảm ấm áp và sự yêu thương của gia đình trong ngày Tết Trung thu.
Điều đó đã giúp các em vươn lên trong học tập và rèn luyện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Cơn bão số 10 đi qua hơn nửa tháng nay.
Tuy nhiên, ngôi nhà của chị Ngô Thị Hương ở xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Cũng chỉ mới được lợp tạm để tránh mưa, tránh nắng.
Trải qua những ngày khó khăn sau bão, Trung thu năm nay chị vẫn cố gắng mua một vài chiếc bánh.
Để các con cảm nhận được không khí ấm áp của một mùa Trung thu.
Tết Trung thu năm nay mẹ mua bánh ăn rất là ngon và mẹ còn mua cả đèn lồng để đến tối đi rước đèn với bạn. Mới lợp tạm qua để cho bão xong á, giờ cái mùa này cũng mưa nhiều á, cũng chống chọi qua mấy cái ngày mưa bão này.
Dạ, đều Trung thu cũng phải mua sắm cho cháu cái bánh với là đèn lồng.
Cơn bão số 10 đi qua chưa lâu, hậu quả của nó vẫn còn chưa khắc phục hết.
Nên để có một mùa Trung thu thật sự cho các em.
Nhỏ quả thật là một điều không dễ dàng đối với một xã biển còn nghèo như Cảnh Dương.
Làng biển Cảnh Dương vừa lắng nỗi đau do sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Lại bị cơn bão số 10 vùi dập, để lại những hậu quả nặng nề.
Mặc dù không được đón một cái Tết Trung thu trọn vẹn.
Nhưng với những tình cảm ấm.
Áp của gia đình và xã hội sẽ giúp các em thiếu niên nhi đồng.
Có thêm được niềm vui và động lực vươn lên trong cuộc sống.